Ngày 17 tháng 9, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Đồng Nai đã ký quyết định phê duyệt giá đất.
Để tính tiền sử dụng đất cho các hộ được giao đất tái định cư tại khu tái định cư Lộc An, Bình Sơn.
Phục vụ xây dựng dự án Cảng hàng không quốc tế Long Thành.
Diện tích định giá đất ở khu tái định cư Lộc An Bình Sơn từ hơn 75 m2 đến gần 460 m2.
Gồm hơn 5.100 lô tái định cư, đất được định giá từ 3 triệu đến 6 triệu đồng một m2.
Đơn giá trên định giá dựa theo quy hoạch xây dựng chi tiết của dự án khu dân cư tái định cư Lộc An, Bình Sơn.
Và chưa bao gồm tiền phí sử dụng hạ tầng. Căn cứ vào nội dung được Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai phê duyệt.
Các ngành chức năng liên quan sẽ thu tiền sử dụng đất của các hộ dân được bố trí tái định cư.
Tại khu dân cư tái định cư Lộc An, Bình Sơn.
Khu tái định cư Lộc An Bình Sơn có diện tích hơn 280 ha, được khởi công vào tháng 4 năm 2000.
Đến nay các hạng mục ưu tiên đã cơ bản hoàn thành, dự kiến trong tháng 10 tới có thể bàn giao cho người dân xây dựng nhà ở.